Phóng viên Lê Ánh INTV Bình Dương vừa thông tin cho biết, trong sáng ngày hôm nay.
Công an tỉnh Bình Dương đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và đang truy bắt nhóm đối tượng.
Đâm chết người tại quán karaoke có địa chỉ tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Nạn nhân là anh Đỗ Văn Hóa, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, khoảng gần 10 giờ ngày 24 tháng 7.
Có một nhóm khoảng 10 thanh niên vào quán karaoke Ánh Sao Đêm hát.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, sau khi uống say, nhóm thanh niên này đã xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau.
Khoảng bốn thanh niên vây đánh anh Hóa, một thanh niên trong nhóm chạy xuống phòng bếp lấy một cây kéo lên.
Đâm anh Hóa một nhát vào bụng. Ngay sau khi gây án, các đối tượng đã lên xe bỏ trốn.
Anh Hóa được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong tại bệnh viện.